Liên quan đến sai phạm trong vụ bán 262 lô đất tại khu đô thị Nam Tuy Hòa, thành phố Tuy Hòa.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tiến hành khởi tố bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở đối với ông Nguyễn Trí Hiến.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Cùng thời điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cũng khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở đối với bà Nguyễn Thị Nở.
Nguyên phó giám đốc phụ trách Sở Tài chính Phú Yên.
Cả hai bị can đều bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy, trong quá trình giữ chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Với vai trò là chủ tịch Hội đồng đấu giá quyền sử dụng đất khu dân cư phía Bắc, khu đô thị Nam thành phố Tuy Hòa.
Ông Chí Hiến đã chỉ đạo các cơ quan chức năng xây dựng phương án định giá, tổ chức bán đấu giá.
Tạo điều kiện cho một doanh nghiệp ngoài tỉnh mua xỉ toàn bộ 262 lô đất tại khu đô thị Nam Tuy Hòa.
Trái với quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản nhà nước.